Khu vực xung quanh các bệnh viện phía bắc của dải Gaza đang trở thành chiến trường xung đột mới giữa quân đội Israel và lực lượng Hamas.
Điều này đã khiến cho hoạt động của nhiều bệnh viện bị tê liệt do thiếu nhiên liệu, đồng thời gây khó khăn cho việc thống kê số liệu thương vong.
Liên Hợp Quốc xác nhận hệ thống dịch vụ và thông tin liên lạc tại các bệnh viện phía bắc Gaza đã sụp đổ, gây cản trở nghiêm trọng cho các quan chức y tế.
Riêng trong ngày 11 tháng 11, cơ quan y tế Gaza không thể đưa ra số liệu thống kê chính xác về số người chết và bị thương.
Ngày 12 tháng 11, Văn phòng truyền thông chính quyền ở Gaza đã cập nhật số liệu thương vong sau 2 ngày bị gián đoạn.
Theo số liệu thống kê, số người chết đã lên tới 11.100 người, trong đó có hơn 8.000 trẻ em và phụ nữ.
Cơ quan y tế Gaza cho biết họ sẽ thống kê số thương vong dựa trên số ca tiếp nhận tại các bệnh viện.
Thông tin hàng ngày về những người Palestine thiệt mạng được chuyển từ hệ thống bệnh viện đến cơ sở dữ liệu trung tâm của cơ quan y tế Gaza trong vòng 24 giờ để cập nhật.
Tại đây, dữ liệu được xử lý, xác minh tính đầy.
Đủ và đảm bảo không có sự trùng lặp hoặc sai sót sau khi quá trình chuyển hoàn tất.
Trung tâm thông tin của cơ quan y tế sẽ chuẩn bị các báo cáo hàng ngày gửi đến Trung tâm điều hành khẩn cấp y tế do chính quyền điều hành phê duyệt và công bố công khai.
Hiện tại, các cuộc không kích của Israel tấn công các khu vực trong và xung quanh bệnh viện và trung tâm y tế trên khắp Gaza đã gây ra hậu quả tàn khốc.
Israel cáo buộc Hamas ẩn náu dưới các cơ sở này để thực hiện các hoạt động quân sự.
Tuy nhiên, cho đến nay, Israel chưa đưa ra bất kỳ bằng chứng nào cho tuyên bố của mình.